Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Và mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin về vụ chém người gây thương tích nghiêm trọng.
Vừa xảy ra tại Đồng Nai.
Và đáng chú ý, nạn nhân trong vụ việc vì bị nhầm tưởng là một người khác.
Cho nên đã bị các đối tượng tấn công.
Nạn nhân là anh Lê Quốc Đạt, 28 tuổi, thường trú tại xã Xuân Bảo, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị các đối tượng dùng dao chém khi anh này vừa chở bạn gái đến bệnh viện đa khoa khu vực Long Khánh cấp cứu.
Hiện công an thị xã Long Khánh đang tích cực điều tra làm rõ nhóm đối tượng trên.
Cụ thể vào đêm ngày 28 tháng 1, trong khi ngồi nhậu, hai đối tượng là Ngô Trần Đạt và Dương Vũ Hân.
Nghe thông tin bạn mình đánh nhau ở phường Xuân Hòa bị thương, đang cấp cứu tại bệnh viện đa khoa khu vực Long Khánh.
Hai đối tượng liền phóng xe máy đến bệnh viện.
Và khi tới nơi, hai đối tượng đã nhầm anh Lê Quốc Đạt cùng một người bạn là những người đã gây thương tích cho bạn mình.
Nên đã đuổi theo chém vào chân và tay anh Lê Quốc Đạt.
Khiến nạn nhân bị đứt gân.
Bị đứt gân tay phải và một số vết thương trên bàn chân trái.
Ngoài Ngô Trần Đạt và Dương Vũ Hân còn có tên Lê Đào Bảo Trung cũng tham gia vào vụ việc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Khánh đang tích cực điều tra làm rõ.
Củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày bảy tháng 3 đã xảy ra một vụ nổ.
Gần khu vực cầu Kiến Vàng trên đường Hùng Vương, phường 7, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Vụ nổ tuy không gây thiệt hại thế nhưng đã làm nhiều người đi đường phải giật mình hoảng sợ.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã triển khai truy tìm thủ phạm.
Cho đến sáng ngày hôm nay, Công an Bến Tre đã tiến hành làm việc với hai thanh niên có liên quan.
Gồm Châu Bá Thiên, 26 tuổi, ở xã Mỹ Thạnh An.
Và Lê Hiếu Nghĩa, 26 tuổi, ở phường 8 thành phố Bến Tre.
Bước đầu cả hai đối tượng đều thừa nhận có liên quan đến vụ nổ.
Cả hai cho biết đã học công thức chế thuốc nổ trên mạng xã hội, sau đó đặt hàng mua. Thiên đã đem hộp.
Đến đoạn đường vắng người để thử và gây ra vụ nổ nói trên.
Vào khoảng 1 giờ 15 phút rạng sáng ngày hôm nay, các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Kiên Giang.
Đã bất ngờ kiểm tra và xử lý vi phạm hành chính tại quán karaoke MT Luxury.
Ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Qua đó phát hiện gần 40 người dương tính với ma túy và mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, mặc dù đã bước sang ngày mới.
Thế nhưng trong quán karaoke MT Luxury có trên.
Phòng đang hoạt động với gần 130 người đang hát hò nhảy múa trong âm thanh ánh sáng sôi động.
Tiến hành kiểm tra hành chính từng đối tượng, lực lượng công an đã tìm thấy nhiều loại ma túy được cất giấu trong người.
Một số khác bị vứt xuống sàn nhà để phi tang và được cất giấu trong xe gắn máy.
Sau khi kiểm tra quán karaoke MT Luxury, cơ quan chức năng lập biên bản về lỗi vi phạm hành chính.
Như hoạt động quá giờ quy định, buông lỏng quản lý để khách sử dụng và tàng trữ ma túy tại tụ điểm kinh doanh.
Đồng thời đã đưa gần 120 người về trụ sở công an.
Qua kiểm tra nhanh về ma túy, lực lượng chức năng xác định có gần 40 người đã dương tính với chất ma túy.
Đồng thời bắt giữ gần 10 đối tượng có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cũng tại tỉnh Kiên Giang, trong thời gian gần đây, hoạt động tín dụng đen dưới hình thức cho vay lãi nặng trên địa bàn tỉnh.
Diễn biến khá phức tạp, làm mất an ninh trật tự ở địa phương.
Và trước tình hình đó, ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với các ngành chức năng.
Ra soát, ngăn chặn và xử lý nghiêm các đối tượng cho vay vốn trái quy định của pháp luật.
Những tờ rơi như thế này được dán khắp nơi, từ thành thị đến nông thôn, từ cột điện hay bức tường.
Từ đường lớn cho đến những con hẻm với những lời chào mời hấp dẫn như cho vay không cần thế chấp.
Vay trả góp, vay tiêu dùng đã và đang làm nhiều người sập bẫy.
Chỉ một cuộc gọi điện thoại, chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu hay giấy đăng ký xe.
Người vay có thể vay được một số tiền lớn mà không cần thế chấp. Alo. Dạ, anh ơi, anh cho em hỏi thăm phải bên mình cho mượn tiền phải không anh? Đúng rồi. Dạ. Anh ơi, em hiện tại em đang cần gấp khoảng 3.
Thấy dễ ăn, nhiều người đã tìm đến các đối tượng cho vay nặng lãi này nhờ hỗ trợ tài chính. Theo đó.
Số tiền lãi mà người vay phải trả cũng không hề nhỏ, từ 15 cho đến hơn 30% một tháng.
Biết đầy nguy cơ nhưng vì túng quẫn, rất nhiều người đã nhắm mắt đưa chân vướng vào con đường tín dụng đen.
Mình đang kẹt tiền thì mình phải chịu thôi, mình khổ mình phải cho con ăn học chứ không có cờ bạc gì.
Muốn bành trướng hoạt động tín dụng đen, các đối tượng cho vay nặng lãi thường có sự móc nối câu kết.
Với một số đối tượng từng có tiền án tiền sự, đâm thuê chém mướn để bảo kê đòi nợ cho chúng.
Khi không trả đủ tiền cho chúng thì đe dọa, uy hiếp.
Việc mà hợp đồng chứ nó trước đây thì khi đó thì nó sẽ dùng những cái số đông, nó mỗi lần như thế thì nó dùng những số đông đến uy hiếp gia đình, uy hiếp những người đã vay tiền để mà buộc họ phải đóng cái lãi suất đúng theo kỳ hạn của nó. Nếu như mà người dân mà có những cái thái độ hoặc là có những lời lẽ thì nó sẽ gây thương tích cho người khác, như vậy nó có ảnh hưởng rất lớn đến cái tình hình an ninh trật tự ở trên địa bàn.
Theo thống kê sơ bộ, hiện toàn tỉnh có hơn 50 nhóm, trên 300 đối tượng chuyên cho vay không thế chấp tài sản.
Trong đó gần 50% là đối tượng ngoài tỉnh, chủ yếu đến từ Hà Nội, Hải Phòng và một số tỉnh phía Bắc.
Ngân hàng Nhà nước đã và đang chuẩn bị đưa cái xây dựng một quy trình, quy chế để đưa ra một cái gói 5.000 tỷ.
Dành cho các đối tượng những người thu.
Nhập thấp, những người nghèo, những người mà cái điều kiện không đủ điều kiện.
Hoặc cái điều kiện chưa đủ để đáp ứng cho vay theo cái vay theo phương pháp cho vay thông thường.
Cái thứ hai nữa là về phía chi nhánh ngân hàng nước thì chủ trương là mở rộng, chủ trương là khuyến khích.
Phát triển các mạng lưới các tổ chức tín dụng ở các vùng xa, vùng sâu để tạo điều kiện cho bà con.
Khách hàng tiếp cận được vốn vay ngân hàng tốt hơn.
Để hạn chế nạn tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi hoành hành, ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng.
Mong rằng người dân cần thận trọng khi vay tiền, tuyệt đối không dính vào các đối tượng cho vay.
Theo kiểu tín dụng đen, lãi suất cao mà phải đến các ngân hàng để được hỗ trợ, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Trộm cắp xe máy Hà Nội rồi chạy trốn về tỉnh Thái Bình để tiêu thụ.
Tuy nhiên, đối tượng Bùi Văn Dương sinh năm 1992, trú tại huyện Quỳnh Phụ.
Đã bị cảnh sát giao thông tỉnh Thái Bình phát hiện bắt giữ.
Ngay sau khi nhận được tin báo của công an phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Về việc có một đối tượng nam giới trộm cắp xe máy SH màu trắng đang trên đường tẩu thoát.
Theo hướng thành phố Hà Nội về tỉnh Thái Bình.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thái Bình đã triển khai lực lượng truy bắt đối tượng.
Qua công tác tuần tra kiểm soát vào hồi 10 h ngày 7 tháng 3 tại quốc lộ 10, địa phận xã Đông Hòa, thành phố Thái Bình.
Đã phát hiện bắt giữ được đối tượng Bùi Văn Dương.
lực lượng công an đã thu giữ chiếc xe máy honda sh biển kiểm soát hai mươi chín g một trăm hai mươi hai nghìn ba trăm ba mươi chín
1 22339, một bộ vam phá khóa và một số tăng vật có liên quan.
Hiện tổ công tác đã bàn giao toàn bộ hồ sơ vụ án cùng đối tượng Bùi Văn Dương.
Cho công an phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội tiếp tục điều tra làm rõ.
Để có tiền thỏa mãn cơn nghiện thì các đối tượng đã không ngại ngần thực hiện nhiều hành vi phạm tội khác.
Và xe mô tô, xe gắn máy chính là mục tiêu thường được nhắm tới.
Ghi nhận trên địa bàn Quảng Ngãi, địa phương trong thời gian gần đây.
Đã xảy ra nhiều vụ trộm mô tô xe máy khiến người dân bất an.
Sau khi vào cuộc điều tra, công an tỉnh đã triệt phá và bắt giữ hàng loạt đối tượng.
Đáng chú ý, đa số đối tượng trộm cắp này đều có tiền án sử dụng ma túy.
Tuy đã ở tuổi 55, nhưng hai đối tượng Võ Vàng ở huyện Tư Nghĩa và Phạm Đình Hiếu.
Ở tỉnh Khánh Hòa đã lập nhóm trộm mô tô, xe máy để có tiền mua ma túy dùng.
Nhóm U55 này đã thực hiện 20 vụ trộm mô tô xe máy.
Trên địa bàn Quảng Ngãi. Cùng đồng bọn đi lang thang trên đường á, rồi thấy chủ các phương tiện mà sơ hở là tôi ngồi ở sau xe nhảy xuống dùng đoàn phá.
Chạy theo với đồng bọn. Thủ đoạn của các nhóm đối tượng trộm rất tinh vi.
Các đối tượng tập trung về địa bàn vùng nông thôn, lợi dụng sơ hở của người dân để gây án. Đó cũng ít một số người dân người ta cũng chưa nhận thức cao là vẫn thờ.
Trong cái việc mà bảo quản tài sản của mình.
Đặc biệt ở đây là xe cộ của người dân là họ đi làm ngoài đồng trên rừng đó.
Thường hay để xe dưới đường.
Cho nên vừa rồi có trường hợp mà lên địa bàn Nghi Sơn mà trộm cắp á.
Tội phạm ma túy ngày càng phức tạp và len lỏi đến các vùng quê.
Số người nghiện trong cộng đồng và nghiện mới gia tăng.
Kéo theo các hoạt động phạm tội khác, đặc biệt là trộm xe máy.
Nhiều người lớn tuổi sau vẫn không cai nghiện được.
Đã đi trộm cắp xe để có tiền thỏa mãn cơn nghiện. Nếu mà có mối là buôn bán chị ca nghe, tôi cũng buôn bán luôn. Tôi nói thiệt luôn á, tôi không có giấu giếm.
Hầu hết những đối tượng nghiện sau một thời gian hút chích.
Đã lao vào con đường mua bán trái phép chất ma túy.
Trộm cắp tài sản, cướp giật.
Quá trình từ sử dụng ma túy đến các hành vi phạm tội của những đối tượng này.
Đã làm phức tạp thêm tình hình an ninh trật tự xã hội.
Gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng sử dụng ma túy.
Và những hệ lụy đằng sau nó.
Từ đoạn video clip một cô gái bị đuổi đánh kêu cứu.
Trên đường Huỳnh Văn Lũy, thành phố Thủ Dầu Một.
Gây bức xúc trên mạng xã hội từ tối qua ngày 8 tháng 3.
Vào sáng ngày hôm nay, lãnh đạo công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Cho biết là sẽ vào cuộc xác minh đoạn video clip nói trên.
Clip cho thấy một cô gái vừa chạy vừa kêu gào van xin.
Những người chạy xe máy trên đường chở mình tẩu thoát.
Ngay sau đó đối tượng Nam truy đuổi cô gái chạy xe máy áp tới.
khi vừa dựng xe máy trên đường
Xe máy xong, đối tượng xông vào đánh cô gái.
Khi nạn nhân nằm xuống đường, đối tượng chạy vào lề.
Lấy vật cứng ném về phía cô gái.
Và hiện chưa xác định được mối quan hệ giữa cô gái.
Và người đàn ông trong đoạn video clip nói trên.
Tuy nhiên, nhân chứng khẳng định có lúc nghe cô gái.
Gọi người đàn ông này là anh hai.
Vào mạng xã hội Facebook, Zalo để tìm kiếm.
Các cô gái nhẹ dạ cả tin.
Buông những lời hứa ngon ngọt sẽ lấy làm vợ.
Hoặc là xin cho những công việc nhẹ.
Sau đó rụ rỗ để bán sang Trung Quốc.
Đối tượng Nguyễn Văn Đông và Lê Xuân Dũng.
Cùng chú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Vừa bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Ban hành cáo trạng truy tố về tội mua bán người.
theo cáo trạng vào tháng mười năm hai nghìn mười ba
Đông được một người bác ruột tên là Thêu.
Đang sinh sống ở Trung Quốc.
Đặt vấn đề tìm kiếm phụ nữ để bán cho đàn ông Trung Quốc.
Lấy làm vợ.
Mỗi trường hợp bán chót lọt, bà Thêu sẽ trả cho Đông là
hai mươi năm triệu đồng
Sau đó Đông đã về bàn bạc và rủ em rể.
Là Lê Xuân Dũng cùng tham gia.
Theo đó, Đông có trách nhiệm là tìm liên lạc.
Thông báo cung cấp hình ảnh các cô gái.
Và giao dịch tiền với Thêu.
Còn Dũng thì vào mạng xã hội Zalo hoặc trực tiếp.
Tìm kiếm các cô gái để tán tỉnh.
Hứa sẽ lấy làm vợ hoặc nhận làm nhân viên.
Bán điện thoại cho Dũng tại huyện Đắc Minh.
Với mức lương cao.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 3 cho đến tháng 5 năm hai nghìn.
Cả hai đối tượng đã lừa chót lọt.
Được bốn cô gái ở tỉnh Đắk Lắk.
và một cô gái ở tỉnh Kiên Giang.
Sau đó các đối tượng lên kế hoạch rụ rỗ các cô gái.
Đi cùng ra tỉnh Lạng Sơn để bán cho bà Thêu.
Đưa sang Trung Quốc với tổng số tiền.
Trên 100 triệu đồng.
Hiện đã có ba cô gái may mắn trở lại.
Về Việt Nam, hai người còn lại.
Chưa xác định được tung tích.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng cho biết.
Đã xác định được danh tính đôi nam nữ.
Điều khiển xe máy đuổi theo xe tải.
Ném gạch vỡ kính trong clip lan truyền.
Trên mạng xã hội.
Trước đó vào ngày 7 tháng 3 trên mạng xã hội.
Đã xuất hiện clip ghi lại hình ảnh.
Một đôi nam nữ điều khiển xe lít.
Biển số 92D1.

Cố đuổi theo một chiếc xe tải.
Khi đến ngang hàng thì đã thẳng tay.
Ném viên gạch được chuẩn bị từ trước vào xe.
Gây nguy hiểm cho nhiều người đi đường.
Khi vào cuộc điều tra, công an quận Ngũ Hành Sơn.
Đã xác định được hai người này.
Là Phan Phước Mai và vợ là Phùng Thị Mỹ Dung.
Cùng chú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, cả hai cho biết.
Vì bức xúc tài xế xe tải.
Điều khiển phương tiện vượt ẩu cho nên đã nhặt.
Cục gạch ở lề đường ném vào xe tải.
làm vỡ kính chắn gió phía trước.
Và kính chắn gió cửa phụ, thiệt hại khoảng 3 triệu đồng.
Hành vi của Mai đã tiềm ẩn.
Nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Và hiện công an quận Ngũ Hành Sơn đang xem xét hành vi.
Củng cố hồ sơ và xử lý nghiêm.
Theo quy định.
Kính chào quý vị và các bạn.
Bây giờ là tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công.
Thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Ngọc Cử.
Sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú.
Tại 606 Ngô Quyền.
Phường Bắc Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Thành phố Đà Nẵng.
Về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và trốn khỏi nơi giam giữ.
Bên cạnh đó, cơ quan an ninh điều tra công an.
Thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định.
Truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng phạm hai tội danh không chấp hành án.
Và tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
Đối tượng Đặng Văn Bằng.
Sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú.
Tại 51/5 Quang Cư.
Phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng.
Và đối tượng Trần Quốc Hùng.
Sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú.
Tại 68/4 Trưng Nữ Vương.
Phường Bình Hiên, quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng.
số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một

Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân.
Của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi.
Hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.